Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6, Trung tâm Tư vấn và Công nghệ Môi trường, Tổng cục Môi trường phối hợp với Công ty Cổ phần Tổ chức Sự kiện và Hội chợ Toàn cầu, Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Busan Hàn Quốc tổ chức triển lãm quốc tế Công nghệ môi trường, năng lượng và sản phẩm sinh thái tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề rác thải và năng lượng, triển lãm ETEC Việt Nam 2019 có hơn 175 gian hàng của 140 đơn vị, doanh nghiệp đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ như Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Đức, mang đến hàng trăm sản phẩm công nghệ trong lĩnh vực xử lý môi trường, năng lượng mới, năng lượng tái tạo và sản phẩm thân thiện với môi trường.
Sản phẩm, công nghệ, linh kiện phụ kiện theo hướng xử lý rác thải, thu hồi năng lượng và hướng kêu gọi đầu tư của Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương lân cận.
Vào lĩnh vực xử lý rác thải bằng công nghệ tiên tiến, bảo vệ môi trường, chuyển hóa rác thành điện năng.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp nước ngoài, đặc biệt là các nước có công nghệ môi trường và năng lượng tiên tiến, có thể tìm kiếm cơ hội kinh doanh tại Việt Nam nói riêng và khu vực ASEAN.
Trong khuôn khổ triển lãm đã diễn ra hội thảo chuyên đề liên quan đến lĩnh vực xử lý chất thải, đặc biệt là xử lý chất thải sinh hoạt, thu hồi năng lượng.